Đã qua 5 năm thực hiện nghị quyết 19 và 2 năm thực hiện nghị quyết 35 của Chính phủ.
Về cải cách môi trường kinh doanh và phát triển doanh nghiệp.
Những thay đổi về vị trí thứ hạng của Việt Nam về môi trường kinh doanh đã được quốc tế ghi nhận.
Tuy nhiên, không thước đo và thứ hạng nào quan trọng hơn sự đánh giá ghi nhận của doanh nghiệp.
Về mức độ, sự thực chất trong việc cải thiện môi trường kinh doanh.
Ngày 20 tháng 11, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã công bố báo cáo thực hiện nghị quyết 19 và 35.
Về cải cách môi trường kinh doanh và phát triển doanh nghiệp, góc nhìn từ doanh nghiệp.
Đây là sáng kiến nhằm tăng cường tiếng nói, thúc đẩy cộng đồng doanh nghiệp chủ động đồng hành với chính phủ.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
Và hướng đến phát triển mạnh mẽ khu vực doanh nghiệp tư nhân Việt Nam.

Để đánh giá về việc thực hiện cải cách, làm rõ việc doanh nghiệp có thực sự được hưởng lợi.
Từ những cải cách, cắt giảm bãi bỏ điều kiện kinh doanh.
Qua khảo sát 10.000 doanh nghiệp dân doanh.
Hai lĩnh vực được đánh giá tốt nhất là thành lập doanh nghiệp và tiếp cận điện năng.
Trong khi đó, các lĩnh vực về thủ tục xuất nhập khẩu, bảo vệ nhà đầu tư.
Và phá sản doanh nghiệp được xem là không có cải thiện đáng kể.
Cũng qua khảo sát, cùng một lĩnh vực nhưng xuất hiện sự khác biệt ở các địa phương.
Đơn cử như cơ chế một cửa, cấp phép xây dựng và giấy phép liên quan.

Đánh giá cao, chẳng như ở các địa phương thì đánh giá cái mô hình trung tâm hành chính công tập trung.

Trung tâm hành chính công tập trung thì hiện nay chỉ.
Thông qua các phương thức đánh giá của các cơ quan được chính phủ giao nhiệm vụ.
Trong thời gian qua, có thể thấy bên cạnh những thành quả quan trọng của cải cách.
Vẫn còn tồn tại sự không đồng bộ, thiếu phối hợp, thiếu nhất quán.
Giữa các cấp, các bộ, ngành địa phương.
Vẫn còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Nhìn chung, bộ ngành địa phương nào mà người đứng đầu quyết liệt.
Tích cực, có chỉ đạo, kiểm tra thì bộ ngành địa phương đó.
Có kết quả cải cách tích cực, thực chất.